Với ứng dụng này, người dân cần nhập thông tin, số điện thoại, số chứng minh nhân dân, căn cước công dân để hoàn tất quá trình đăng ký tài khoản.
Sau khi hoàn tất các trường thông tin cần khai báo, người dân sẽ được cấp một mã QR có hiệu lực trong vòng 3 ngày để lưu thông qua các chốt kiểm soát dịch bệnh hoặc các khu vực yêu cầu khai báo y tế.
Ứng dụng VNEID có khả năng kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, đảm bảo tính chính xác của thông tin công dân và phục vụ công tác truy vết dịch tễ.
Ứng dụng còn cho phép khai báo y tế toàn dân và khai báo di chuyển nội địa.
Khi khai báo di chuyển nội địa, người dân sẽ điền vào các thông tin về điểm đi, điểm đến, các yếu tố dịch tễ.
Hoàn tất quá trình này, người dân sẽ được cấp một mã QR để xuất trình với cán bộ công an tại chốt kiểm soát dịch COVID-19.
Tại Đà Nẵng, từ ngày 8 đến hết ngày 11 tháng 9, Sở Y tế thành phố Đà Nẵng sẽ triển khai tiêm vaccine AstraZeneca cho hơn 92.000 người dân trên địa bàn.
Đây là đợt tiêm chủng có quy mô lớn nhất từ trước đến nay tại Đà Nẵng.
Theo đó, đợt này Đà Nẵng tiến hành tiêm mũi 1 cho các đối tượng là người lao động ngoài khu công nghiệp.
Người cung cấp các dịch vụ vận tải, ngân hàng, điện nước, lương thực, thực phẩm, bưu chính viễn thông.
Đặc biệt người dân đang ở trong vùng xanh và các khu vực có mật độ dân số cao trong các ngõ ngách cũng được ưu tiên tiêm chủng trong đợt này.
Chị là một người dân ở phường Nam Dương được là vùng xanh của trong khu vực.
Thành ra sáng nay được.
Được cái lịch là đi tiêm chủng và chị rất là vui mừng.
Chị nghĩ là đây là một cơ hội tốt để tiêm phòng cho sức khỏe mình được tốt hơn.
Mọi người ai cũng mong muốn hết trơn.
Đẩy mạnh cái quá trình đi tiêm lên để cho nói chung là ngưng được dịch càng sớm càng tốt.
Với số lượng 92.000 liều vaccine, đây là đợt tiêm chủng lớn nhất từ trước đến nay tại Đà Nẵng.
Để đảm bảo an toàn và tiến độ tiêm chủng, Sở Y tế thành phố Đà Nẵng đã bố trí 66 điểm tiêm cố định.
Tại tất cả.
Các quận huyện và hai điểm tiêm trên xe lưu động.
Số lượng rất lớn cho nên cái muốn hoàn thành được cái số lượng mà mình tiêm trong thời gian đảm bảo ngắn của Sở Y tế giao.
Chúng tôi phải huy động hết toàn bộ lực lượng.
Ngoài cái huy động lực lượng ra thì còn phải tăng cái giờ.
Như vậy là anh em cũng hết sức là vất vả.
Tuy nhiên là vì cái công việc chung và vì cái công tác phòng chống dịch đảm bảo cái miễn dịch cộng đồng tốt.
Thì là sự cố gắng của anh em cũng rất là nhiều.
Hiện nay là các đối tượng tiêm là mình sẽ sát đến người dân hơn.
Và sẽ tiêm vào cho các người dân mà đang ở trong các vùng lõi.
Cái vùng xanh nằm trong vùng vàng đấy là những đối tượng mình cũng cần phải ưu tiên.
Thế nên là để cho hạn chế cái việc người dân di chuyển.
Thì cái hướng là phải tổ chức nhiều điểm tiêm và kể cả hình thức tiêm.

Đà Nẵng sẽ tiếp tục tiếp nhận số lượng vaccine rất lớn.
Vì vậy, thành phố cũng kêu gọi lực lượng y tế tư nhân.
Đặc biệt là những người đã được tiêm đủ hai mũi vaccine đăng ký hỗ trợ cho Sở Y tế.
Trong chiến dịch đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng, mau chóng đạt được miễn dịch cộng đồng.
Quý vị và các bạn thân mến, trong cuộc chiến chống dịch đã có rất.
Nhiều nữ chiến sĩ công an nhân dân, những bóng hồng thép đã không quản ngại khó khăn.
Tạm gác lại việc riêng, tạm rời xa gia đình, lên đường làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Nhiều nữ chiến sĩ với tinh thần sẵn sàng đi bất cứ nơi đâu, làm bất cứ việc gì.
Đã lên đường sung phong hỗ trợ vào những vùng tâm dịch phức tạp nhất.
Mỗi một bông hồng thép như vậy là một hoàn cảnh, một câu chuyện khác nhau.
Thế nhưng cùng có chung một quyết tâm, góp sức cùng đồng chí đồng đội.
Nỗ lực đẩy lùi dịch bệnh COVID-19 để bình yên sớm trở về với mỗi gia đình.
Ba lần phải cách ly tập trung cũng là ba lần phải xa hai con nhỏ.
Thời gian dài, Đại úy Phan Thị Bích Ngọc chưa được về nhà.
Mọi nỗi lo, sự nhớ nhung cũng chỉ thông qua những cuộc nói chuyện ngắn ngủi.
Những tấm hình gia đình.
Thế nhưng đó chính là nguồn động viên to lớn để người nữ chiến sĩ này.
Thêm kiên cường.
Hơn nửa tháng theo đoàn tăng cường cán bộ chiến sĩ vào thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh phía Nam chống dịch, Đại úy Nguyễn Thị Nụ đã quen với nhịp độ công việc.
Mưa nắng nơi này.
Hỗ trợ tích cực cho công an địa phương trong công tác chống dịch.
Cũng như đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Chuyến công tác trước đây thì chỉ là một ngày cho đến 2 ngày.
Nhưng mà đây có lẽ là chuyến đi công tác xa nhà lần đầu tiên mà dài ngày như vậy.
Rất nhiều câu chuyện về những nữ chiến sĩ công an nhân dân tại các điểm nóng chống dịch.
Hay những đêm dài sát cánh với đồng đội, cùng ăn, cùng ở, cùng đồng hành với nhân dân.
Dù đứng chốt, tuần tra, truy vết, khi thực hiện nhiệm vụ nào.
Những nữ chiến sĩ công an nhân dân cũng cố gắng hết mình cho nhiệm vụ chung.
Đó là tinh thần của những bông hồng thép đang tình nguyện trên tuyến đầu chống dịch.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Triệt xóa đường dây mua bán vận chuyển ma túy số lượng lớn.
Công an tp Hồ Chí Minh thu giữ vật chứng gần 1.
Kg ma túy các loại.
Gần 80 người đã thiệt mạng trong cuộc giao tranh ác liệt tại Marib, Yemen.
Bản tin tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Một đường dây vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tp Hồ Chí Minh triệt phá.
Vật chứng thu giữ là 92 bánh heroin, 60 kg ma túy đá.
Và 20 viên thuốc lắc.
Cuối tháng 6, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hồ Chí Minh.
Phát hiện đường dây vận chuyển trái phép ma túy số lượng lớn từ Campuchia về thành phố tiêu thụ.
Lợi dụng xe được cấp giấy ưu tiên luồng xanh qua chốt kiểm soát dịch.
Sau khi nắm rõ phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố phối hợp với.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an, Công an quận 12.
Công an huyện Bình Chánh và công an huyện Củ Chi bắt giữ 4 đối tượng.
Thu giữ gần 100 kg ma túy các loại, bao gồm 92 bánh heroin, 59,96 kg ma túy đá.
Viên thuốc lắc được ngụy trang trong các thùng mắm cá.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương vừa khởi tố vụ án và tạm giữ hình sự.
Đối với Đỗ Minh Thành, trú tại phường Cẩm Thượng, thành phố Hải Dương để điều tra về hành vi giết người.
Tối ngày 6 tháng 9, anh Nguyễn Quang Mùi, trú tại huyện Thanh Hà đã mời Đỗ Minh Thành.
Và một số người khác đến phòng trọ ở số 5 trên 13 Hoàng Diệu, phường Cẩm Thượng ăn uống.
Tại đây phát sinh mâu thuẫn, anh Mùi dùng dao chém Thành bị thương.
Do bực tức, Thành về nhà lấy dao quay lại phòng trọ của anh Mùi để giải quyết mâu thuẫn.
Khi đến đầu ngõ 13 Hoàng Diệu, gặp anh Mùi và các bạn đi ra, Thành đã chém anh Mùi tử vong.
Đến khoảng 1 giờ sáng ngày hôm sau, Thành đến công an thành phố Hải Dương đầu thú.
Giao nộp hung khí và khai nhận hành vi phạm tội.
Thời gian vừa qua trên địa bàn tỉnh Yên Bái, tình hình tội phạm giết người.
Nhất là tội phạm giết người do nguyên nhân xã hội có những diễn biến phức tạp.
Nhiều vụ án thương tâm xảy ra đã gây nhức nhối trong xã hội.
Trước thực trạng này, các lực lượng chức năng công an tỉnh đã tăng cường đồng bộ.
Các biện pháp nghiệp vụ, xử lý nghiêm các đối tượng, đem lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Ba đối tượng Sùng A Tùng, Chảo A Xăng.
Và Sùng Nủ Dê cùng chú tại thôn Làng Ca, xã Cát Thịnh, huyện Văn Chấn.
vừa bị công an tỉnh Yên Bái bắt giữ về hành vi giết người.
Trước đó nghi ngờ ông Chảo Chợp Lau, chú cùng thôn thả ma.
Khiến người thân trong gia đình bị ốm đau bệnh tật.
Ba đối tượng đã dùng số thuốc nổ nhặt được và mua kíp nổ chế tạo một quả mìn.
Đem trôn dưới đường ống nước của ông Plau, sau đó dùng dao cắt đứt ống nước.
Sáng hôm sau khi ông Plau đi kiểm tra đường ống nước thì bị mìn nổ dẫn đến tử vong.
Mới đây nhất, vào khoảng 3 giờ sáng ngày 31 tháng 8, Nguyễn Văn Thức.
Trú tại thôn Đồng Danh, xã Báo Đáp, đến quán ăn đêm và xảy ra mâu thuẫn với Nguyễn Văn Trung.
Trú tại thôn Thịnh Hưng, xã Quy Mông, huyện Trấn Yên.
Thức đã dùng dao đâm nhiều nhát khiến nạn nhân bị mất máu cấp và tử vong.
Rồi bỏ trốn khỏi hiện trường.
Được tuyên truyền vận động, vào sáng cùng ngày, Thức đã đến công an huyện Trấn Yên đầu thú.
Thế thì em cũng được mọi người can ngăn thì em đã đi ra đến chỗ quán tạp hóa bên đối diện rồi.
Thì thanh niên đấy vẫn cầm một cái ghế lao vào để đánh em.
Thì là em trong tay đang cầm dao, em có vung lên và đâm vào cánh tay phải của thanh niên đấy.
Thì sau khi em thấy đâm vào thanh niên đấy xong thì thanh niên đấy bảo là.
Có máu rồi, chúng mày đánh nó đi.
Thì em nghe thấy thế thì em bỏ em chạy.
Đơn vị chúng tôi đã tham mưu cho thủ trưởng.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Có văn bản chỉ đạo chấn chỉnh, xử lý nghiêm những hành vi cố ý gây thương tích.
Dùng dao gây thương tích mà dẫn đến chết người hoặc là có khả năng dẫn đến chết người.
Đối với những vụ đó thì chúng tôi đã phối hợp với công an cấp huyện.
Nghiên cứu đánh giá tài liệu ngay từ ban đầu.
Để xác định tội danh, đảm bảo đưa ra truy tố đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Và đảm bảo cái sức răn đe.
Trong quá trình điều tra khám phá các vụ án giết người do nguyên nhân xã hội.
Cơ quan điều tra đang gặp không ít khó khăn.
Cái tình trạng điều kiện về đường xá đi lại rất là khó khăn.
Cái việc tiếp cận các cái hiện trường vụ án là có đôi lúc còn chưa kịp thời.
Cái thứ hai nữa là các cái vụ án xảy ra có thể là trong gia đình.
Anh chị em ruột, bố mẹ vợ chồng.
Dẫn đến cái việc mà trong quá trình điều tra thu thập tài liệu chứng cứ.
Thì những người có liên quan thường là những người có quan hệ quen biết.
Quan hệ gia đình, do vậy là thường có cái tâm lý là che giấu.
Để góp phần kéo giảm tình hình.
Tội phạm giết người, Công an tỉnh Yên Bái tiếp tục tăng cường lực lượng công an cơ sở.
Chủ động nắm tình hình, phát hiện và giải quyết sớm các mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân.
Kịp thời tham mưu cấp ủy chính quyền có biện pháp tuyên truyền giáo dục hòa giải.
Phối hợp với ngành chức năng tăng cường công tác tuyên truyền.
Phổ biến các quy định của pháp luật, nguyên nhân, điều kiện, phương thức thủ đoạn của tội phạm giết người.
Nhất là hướng dẫn cách xử lý trong các tình huống bạo lực, tiềm ẩn bạo lực, nâng cao ý thức cảnh giác, phòng ngừa cho người dân.
Trong thời gian tới thì với chức năng nhiệm vụ của đơn vị là điều tra thì trước hết là nhiệm vụ của chúng tôi là tập trung vào điều tra, làm rõ, giải quyết dứt điểm những vụ án đang thụ lý và giải quyết nhanh chóng những cái vụ án được thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra phân công. Còn sâu xa hơn thì chúng tôi sẽ tham mưu cho Đảng ủy, ban giám đốc chỉ đạo công an cấp huyện.
Có những biện pháp nghiệp vụ phòng ngừa làm sao để hạn chế được những mâu thuẫn phát sinh trong quá trình sinh sống, hạn chế những cái mâu thuẫn mà có thể dẫn đến là âm ỉ nhưng mà nó dẫn đến là nguyên nhân chính để gây ra giết người.
Đấu tranh phòng ngừa, ngăn chặn các loại tội phạm là nhiệm vụ hết sức nặng nề, cần sự chung tay của cả cộng đồng, xã hội và gia đình. Có như vậy mới có thể từng bước kiềm chế, ngăn chặn, đẩy lùi tội phạm giết người do nguyên nhân xã hội, góp phần ổn định an ninh trật tự trên địa bàn.